Thưa quý vị và các bạn, vào những ngày này, rất nhiều điểm dừng chân đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Điện Biên thành lập trên các tuyến quốc lộ.
Điều đặc biệt ở các điểm dừng chân này đó là không phải để kiểm soát xử phạt mà là để trao gửi yêu thương.
Những phần quà tuy nhỏ là chai nước, hộp sữa hay chiếc bánh mì nhưng cũng đã sưởi ấm quãng đường dài của nhiều lao động khó khăn trên hành trình về quê sum họp.
12 giờ trưa ngày 28 Tết Nguyên đán Quý Mão, lượng phương tiện di chuyển trên tuyến quốc lộ 279 đoạn qua địa phận huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vẫn không ngừng gia tăng.
Đa số họ là người dân đi làm ăn xa ngoại tỉnh, sinh viên về quê đón Tết với gia đình.
Nhận những món quà bất ngờ từ lực lượng cảnh sát giao thông, những người đi đường cảm thấy ấm lòng hơn.
Hôm nay em đang trên đường về quê ăn Tết ạ, thì em có gặp lực lượng cảnh sát giao thông đi trên đường ạ.
Thì các anh rất nhiệt tình, có mời và chào bọn em là có cho bọn em nước này và sữa. Thì bọn em rất cảm ơn các anh ạ. Các anh rất là nhiệt tình.
Những suất quà đơn giản chỉ là hộp sữa, chai nước, cái bánh mì, nhưng đây là tình cảm của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tự bỏ tiền túi mua sắm tặng người dân với mong muốn hỗ trợ tiếp sức cho người dân trên đường về ăn Tết đoàn viên cùng gia đình.
Lực lượng phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Điện Biên ngoài việc tiến hành tuyên truyền luật giao thông đường bộ, tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý vi phạm.
Thì kết hợp hỗ trợ bà con trên đường về quê ăn Tết bằng những cái phần quà nhỏ nhưng mà có ý nghĩa.
Trên khắp các nẻo đường thì người dân đã bắt đầu di chuyển về quê ăn Tết.
Có rất nhiều người đi lại làm ăn ở các tỉnh ở xa về bằng xe khách, xe máy.
Nhìn họ rất là thương.
Vất vả, cho nên là lực lượng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo các đội trạm mua nước ngọt, bánh kẹo.
Kể cả gói bim bim cho các cháu nhỏ. Tuy không nhiều nhưng cái số lượng phát quà cho bà con không nhiều.
Nhưng là cũng mong rằng giúp đỡ được một phần nào cho bà con khi đi đường.
Những món quà Tết ấm lòng trên đường về đón Tết đoàn viên mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Điện Biên dành tặng cho người dân đã tô thêm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Giúp cho những cung đường mùa xuân trở nên an toàn.